Thành phố Cần Thơ đang đẩy mạnh các hoạt động kết nối giữa nông dân, tổ hợp tác, hợp tác xã cùng doanh nghiệp để tận dụng lợi thế nguồn nguyên liệu nông sản dồi dào về sản lượng, đa dạng về chủng loại để phục vụ chế biến xuất khẩu.
Từ đầu năm đến nay, xuất khẩu nông sản và nông sản chế biến của thành phố Cần Thơ tăng 140% so với cùng kỳ và đạt 240% kế hoạch năm, trở thành thế mạnh của thành phố Cần Thơ và vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Thành phố Cần Thơ là vùng nguyên liệu dồi dào về trái cây, rau, củ để cung ứng nguyên liệu cho doanh nghiệp chế biến.
Thành phố hiện có trên 15 hectare diện tích trồng cây ăn trái các loại với sản lượng hàng năm lên trên 200 tấn.
Trong đó những loại trái cây có thể đáp ứng nhu cầu xuất khẩu như xoài, bưởi, nhãn, chuối.
Việc các doanh nghiệp tham gia thu mua các sản phẩm chế biến từ cây màu phục vụ xuất khẩu không chỉ giải quyết đầu ra cho sản phẩm.
Mà còn góp phần giúp nông dân yên tâm chuyển đổi sản xuất từ đất trồng lúa kém hiệu quả sang các loại cây trồng khác theo nhu cầu của thị trường.
Nhất là vấn đề ổn định về giá cho sản phẩm trái cây tại địa phương.

Cáp, ngành nông nghiệp và các quận huyện, trung tâm sẽ có kế hoạch tìm kiếm đầu ra cho sản phẩm của địa phương thông qua các sự kiện, hoạt động, hội chợ, triển lãm trong nước và quốc tế được tổ chức tại thành phố Cần Thơ.
Riêng về giống cây ăn trái thì hàng năm trung tâm cũng sản xuất được khoảng 15 đến 20 ngàn cây.
Phần hợp tác với các cái địa phương, các cái viện, các cái trường thì cũng sản xuất thêm được khoảng 10.

Thì đã hình thành nên một cái phong trào sản xuất theo cái hướng chất lượng.
Qua đó thì nó đảm bảo cái năng suất, chất lượng và đảm bảo cái hiệu quả kinh tế của nông hộ ở địa phương.
Thành phố Cần Thơ đã và đang tiếp tục tích cực vận động nhân dân cải tạo, nâng chất các diện tích vườn tạp, vườn hoang và vườn cây đã lão hóa.
Đồng thời cũng tiến hành giả soát và vận động bà con chuyển các diện tích đất lúa kém hiệu quả sang trồng cây ăn trái nhằm nâng cao hiệu quả sản xuất nông nghiệp tại địa phương.
Trong những tháng đầu năm, kim ngạch xuất khẩu hàng nông sản và nông sản chế biến xuất khẩu đạt mức 40,3 triệu đô la Mỹ.
Giá trị xuất khẩu hàng nông sản và nông sản chế biến dự báo sẽ tăng trưởng tốt trong những tháng còn lại của năm 2016 và những năm tiếp theo.